Bắt bố già Phan Văn Thu, tức Trần Công và 14 tên trong tổ chức phản động là một trận đánh như vậy. Núi Đá Bia, một thắng cảnh độc nhất vô.
Nhưng thời gian gần đây khu du lịch sinh thái Đá Bia đóng cửa im ỉm, chỉ có một vài phụ nữ thoát ẩn thoát hiện mua đồ ăn thức uống và một vài gã thợ mộc thợ xây cặm cụi làm việc.
Có thể người dân xung quanh không để ý, nhưng với các trinh sát an ninh công an tỉnh Phú Yên thì những dấu hiệu như vậy là không bình thường.
Trong mưa màu đen đặc quánh, dốc đá tranh vênh đến dọn ngập.
Chẳng nghĩ hiểm nguy đến tính mạng những trinh sát lần tìm phán đoán và phân tích.
Một ngày, hai ngày, một tuần, hai tuần.
Tất cả đều nằm trong vòng ngắm của các trinh sát để hóa giải các hình ảnh ghi được.
Hóa giải sự bí ẩn trong lòng núi đá bia.
Thiếu tướng Phạm Văn Hóa, Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên đã đẩy cấp độ chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ phân tích kỹ hơn, sâu hơn và gấp rút hơn.
Hàng ngàn hồ sơ, danh chỉ bạn, hàng ngàn nhân vật được âm thầm phân tích.
Các biện pháp nghiệp vụ của nhiều lực lượng liên tục được đưa ra và cập nhật.
Và những câu hỏi thực chất đằng sau cái tên gọi khu du lịch sinh thái Đá Bia bên trong đó là gì?
Ngoài một số người lầm lũi làm việc kia, còn có ai điều hành công ty này?
Và điều bí ẩn nhất, người đàn ông đó là ai?
Qua các tài liệu thu thập được từ nhiều ngày lần theo dấu vết thời gian.
Trước hết, công an Phú Yên đã dựng lại hồ sơ cái gọi là khu du lịch.

Với tên gọi chính là Công ty trách nhiệm hữu hạn Quỳnh Long.
Công ty được thành lập tại Đắk Nông năm 2004.
Cũng trong năm 2004, xin cấp phép vào hoạt động tại Phú Yên với tên gọi chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Quỳnh Long Phú Yên.
Thật khó cho lực lượng công an, sơ đồ đã được dựng lên.
Nhưng với họ, những cái tên người điều hành và thành viên công ty vẫn là một ẩn số.
Phân tích sâu hơn, bất ngờ cho lực lượng công an.
Những con người làm việc bên trong chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Long đã có những biểu hiện.
Lạ kỳ và đầy rẫy sự bí ẩn.
Một lần nữa, Thiếu tướng Phạm Văn Hóa, Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên phải tiếp tục giải mã điều bí ẩn ấy.
Tại sao hoạt động theo mô hình khu du lịch sinh thái mà lại gắn vào đó những biểu tượng trâu vàng, sư tử, phượng hoàng?
Các hang động hầm hào như biểu tượng của những vương triều.
Điều đó như hối thúc ông phải giải mã cho bằng được.
Một câu hỏi trong đầu vị tướng đã được đưa ra.
Phải chăng đây là một tổ chức với những mưu đồ?
Chính trị lớn và bố già bí ẩn kia giữ vai trò là một ông trùm.
Căn cứ vào những biểu tượng mô hình vị trí trên núi đá bia.
Cùng những thông tin thu được về hành vi hoạt động của các đối tượng.
Một sơ đồ lực lượng công an dựng lên chi tiết lần lượt những cái tên được đưa vào vị trí sơ đồ để lắp ráp.
Và bố già bí ẩn trong núi đá bia cũng đang từng bước được giải mã.
Từ những lát cắt về sự bí ẩn của bố già.
Công an tỉnh Phú Yên đã được dựng chân dung.
Đó chính là Phan Văn Thu, tức là Trần Công.
Và chính cái chân dung đó, cái tên đó đã làm cho cả hệ thống lực lượng tỉnh Phú Yên phải vào cuộc.
Và qua nhiều tháng trời căng sức để đấu mưu, đấu trí, lãnh đạo và các trinh sát đã xác định.
Núp bóng dưới danh nghĩa chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Quỳnh Long Phú Yên.
Thực chất là một tổ chức phản động cộng cán, hoạt động tội phạm do một bố già điều khiển.
Nhận định ấy đã đem lại niềm tin cho việc phá án.
Cuộc họp của ban chuyên án đã được tổ chức.
Bố trí phương án lực lượng, cân nhắc các tình huống, các địa hình núi biển.
Các chốt ở hầm gầm và các đường vượt đèo.
Đề phòng tình huống nếu có động thì các đối tượng sẽ chạy thoát.
Với phương án đánh chắc và đánh trúng.
Khi phá án phải tính toán.
Dự kiến nhiều cái tình huống.
Và chớp cái thời cơ do cái tình huống nghiệp vụ đặt ra.
Chúng tôi khẩn trương tổ chức lực lượng.
Cái lúc này.
Như là gần như là sẽ công khai, cho nên là sẽ số đông trong cán bộ chiến sĩ phải biết.
Và khi biết thì phải quán triệt và trong một đêm nữa cho nó xong.
Tối sớm trong đêm như xong và xong bố trí anh em ngủ tại cơ quan.
Để mờ sáng là chúng ta xuất quân.
Đồng loạt tấn công vào cái sào huyệt của nó.
Từ sự chỉ đạo của ban chuyên án.
Các lực lượng đồng loạt chuẩn bị sẵn sàng tinh thần để ra quân.
Với vai trò là đơn vị.
Chủ công lực lượng an ninh giúp ban chuyên án nắm chắc tình hình.
Nắm chắc mọi hoạt động danh tính của các đối tượng trong một tổ chức phản động.
Đề phòng các tình huống không để đột xuất bất ngờ.
Và mục đích cao nhất là bắt gọn tổ chức này trước khi chúng kịp hành động phá hoại.
Do cái yêu cầu đặc thù của cái vụ án này là đối tượng đã xây dựng cái khu trung tâm đầu não chỉ huy của nó như một dạng một cái căn cứ mật.
Cho nên là chúng tôi đã phải tính toán tiến hành là bố trí để điều và bắt cái đối tượng cầm đầu ở ngoài.
Nhằm là làm cho là cái số đối tượng ở trong nó bị bất ngờ, mất tinh thần.
Và đúng vào thời điểm mà khi chúng tôi có cái thông tin trinh sát báo là đối tượng đã tập trung.
Thì với cái địa hình thực tế ở trong cái khu vực đấy thì cần thiết phải tổ chức một cái lực lượng tương xứng.
Để đảm bảo chúng ta.
là.
Tấn công, bắt gọn đối tượng, thu giữ đầy đủ tài liệu và không được để xảy ra những vấn đề là không an toàn cho lực lượng chúng ta.
Cũng như là những vấn đề có thể là đối tượng tiêu hủy tài liệu chứng cứ để chạy tội.
Các lực lượng cảnh sát tăng cường triển khai các phương án tiếp cận mục tiêu.
Cùng với lực lượng an ninh để bắt giữ.
Lực lượng cảnh sát cơ động tăng cường luyện tập.
Chuẩn bị các công cụ hỗ trợ và phương tiện chiến đấu.
Để khi tiếp cận mục tiêu chấn áp mạnh.
Để không cho những kẻ phạm tội chạy thoát.
Ngoài những chiến sĩ cảnh sát.
Những chú chó nghiệp vụ cũng được tung vào trận để giúp lực lượng công an phá án bắt gọn đối tượng.
Lực lượng hồ sơ cảnh sát củng cố các thông tin dữ liệu một cách chính xác nhất về các nhân vật trong một tổ chức phản động.
Để phục vụ cho công tác bắt giữ.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng triển khai các phương án chốt chặn tại nhiều vị trí trên các tuyến trọng điểm.
Đề phòng các đối tượng trốn thoát trên các tuyến đường bộ.
Đặc biệt là các mũi giáp công dọc bờ biển cũng được tăng cường.
Để ngăn các đối tượng tẩu thoát qua cảng Vũng Rô để thoát ra Biển Đông.
Đơn vị tôi là một cái đơn vị là lực lượng cảnh sát cơ động mạnh.
Do đó thì bố trí các cái đội tập trung bao vây và khống chế các cái nẻo đường.
Và là kể cả là phục kích ban đêm.
Truy đuổi và ám sát, tấn công kịp thời.
Khi các phương án, kế hoạch, công cụ hỗ trợ, phương tiện được lắp ráp hoàn chỉnh vào các vị trí.
Các lực lượng công an Phú Yên tham gia chuyên án.
Sẵn sàng tác chiến vào mục tiêu với tinh thần kiên quyết mau lẹ.
Xác định một tổ chức phản động do Phan Văn Thu tức là Trần Công cầm đầu rất khôn ngoan.
Nên các kế hoạch đã được đưa ra một cách chi tiết.
Những tên phản động giấu mình trong các hang núi đá bia. Địa hình rừng núi, hang, gộp rất phức tạp, phải tính toán cái phương án như thế nào để nó không khỏi, nó không phải đối phó được và nó không chạy thoát.
Với nguồn tin từ quần chúng nhân dân cung cấp, kết hợp với các nguồn tin công an nắm được.
Ngày 4 tháng 2 năm 2012, Phan Văn Thu tức là Trần Công về quê ở Bình Định.
Và sang ngày 5 tháng 2 năm 2012, Công sẽ quay trở lại hang của hắn để tổ chức hoạt động.
Tuy nhiên là một đối tượng sừng sỏ, các lực lượng trinh sát công an tỉnh Phú Yên đã đưa ra các tình huống.
Trong đó có phương án tổ chức các lực lượng chốt chặn tại trạm cảnh sát giao thông Tuy An.
Một tổ công tác thường xuyên tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông bên cạnh các lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã ém lực lượng cảnh sát cơ động với những chiến sĩ.
Để giúp lực lượng cảnh sát giao thông bắt giữ bố già Phan Văn Thu khi qua tuyến quốc lộ 1A này.
Nếu lực lượng cảnh sát giao thông bắt hụt, Công trốn sang hướng khác thì đã có phương án lập trình sẵn.
Theo tin trinh sát báo về, Bố Già xuất phát từ lúc 1 giờ tại Bình Định.
Nhưng vệ sĩ cho xe chạy đảo chiều nhiều vòng để cắt đuôi, đề phòng có lực lượng theo dõi, rồi mới cho xe chạy tiếp.
Xác định Phan Văn Thu sẽ qua trạm cảnh sát giao thông Tuy An khoảng từ 3 đến 5 giờ sáng.
Ngày 5 tháng 2 năm 2012, trước một đối tượng tinh quái, cộm cán cộng với mật độ giao thông đông đúc.
Hàng ngàn phương tiện giao thông qua lại, để bắt được hắn lại vô cùng khó khăn.
Cái khó nữa là bên cạnh Phan Văn Thu lúc nào cũng có vệ sĩ giỏi và phương tiện hỗ trợ.
Đúng như dự kiến của ban chuyên án, tổ cảnh sát giao thông Tuy An phát hiện chiếc xe mang biển số 78K.
Và ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra giao thông.
Chúng chỉ nghĩ đây là một cuộc kiểm tra thông thường.
Của các chiến sĩ cảnh sát nên lái xe kiêm vệ sĩ của bố già xuất trình giấy tờ.
Thật bất ngờ, bốn trinh sát võ thuật giỏi đã sốc nách lái xe và bố già Phan Văn Thu một cách ngoạn mục.
Chiếc xe ô tô là phương tiện đi lại để hoạt động phạm tội và các máy điện thoại được khống chế hoàn toàn. Thực hiện ý kiến lãnh đạo cấp trên thì chúng tôi đã nhận nhiệm vụ tổ công tác tuần tra trạm Tuy An là chặn bắt chiếc xe Ford màu đen, mặc dù trong đêm tối rất khó khăn nhưng qua mắt nghiệp vụ chúng tôi là bắt chính xác để phục vụ cho chuyên án.
Sau khi chặn bắt thành công Bố Già, nhân vật cứng đầu của tổ chức tội phạm khét tiếng, danh ma và có đầu óc tổ chức.
Đồng loạt các tổ chức công an tỉnh Phú Yên tiến về sao huyệt của chúng tại căn cứ núi Đá Bia.
Với các vị trí được xác định, từng mục tiêu được tiếp cận như các hang động hầm hào và lối thoát lên đỉnh núi đều được bít chặt.
Sau khi quán triệt thì giám đốc giao cho tôi là tổ trưởng tổ 8.
Sau khi đó thì chúng tôi là chia ra là thành hai mũi.
Mũi thứ nhất là tấn công là phía bên phía Bắc.
Mũi thứ hai là tấn công vào là phía Nam.
Nói chung là cái tổ chúng tôi là cái tổ là thực hiện cái nhiệm vụ là truy quét hết toàn bộ các.
nói chung là các chốt nào có đối tượng thì tổ chúng tôi đột nhập vào khống chế và bắt hết tất cả các chỗ đối tượng và đưa về tại trung tâm
Là đều đột nhập vào khống chế và bắt hết tất cả các chỗ đối tượng và đưa về là tại trung tâm.
Trận đánh diễn ra nhanh chóng.
Hàng loạt nhân vật cộng cán nằm trong tổ chức phản động do bố già Trần Công cầm đầu lần lượt bị bắt.
Chỉ sau gần một tiếng đồng hồ, mặc dù trận đánh diễn ra trên địa bàn rộng, hiểm trở từ quốc lộ 1A, toàn bộ vùng núi Đá Bia hiểm trở các tuyến biển.

Ở phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đoàn Thanh Nam sinh năm 1951 ở phường 3 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tạ Ngu sinh năm 1947 ở xã Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Lê Trọng Thư sinh năm 1966 ở xã Hòa Chỉ, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Võ Ngọc Thư sinh năm 1951 ở xã Hòa Phong, huyện Tây Hào, tỉnh Phú Yên.
Võ Thành Lê sinh năm 1955 ở xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vương Tấn Sơn sinh năm 1953 ở xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Trần Thi Dũng sinh năm 1966, trú ở xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đoàn Văn Cư sinh năm 1966 ở xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Trần Quân sinh năm 1984 ở huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, là con của Phan Văn Thu, tức là Trần Công.
Đỗ Thị Hồng sinh năm 1957, ở Sơn Thành Động, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Lực lượng công an đã thu nhiều.
Tăng vật và tài liệu quan trọng của các đối tượng để phục vụ cho công tác điều tra.
Bao gồm 273 triệu 799 nghìn đồng, 80.339 đô la Mỹ, 500 đô la Úc, 300 đô la Canada, hai thẻ, 24 nhẫn kim loại màu vàng.
Tính các loại USB, ổ cứng, thẻ nhớ, điện thoại di động, đĩa, bằng cassette, đầu DVD.
Máy ghi âm, camera, máy chụp ảnh, bộ đàm, ống nhòm. 9,94.
Thuốc nổ, 19 kíp nổ, 2 ô tô, một xe máy, 4 biểu tượng châu vàng, di lạc, nhiều tài liệu sổ sách chứng tử, ước tính trên 2.000 trang.
Phan Văn Thu sinh năm 1948 ở xã An Thạch, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Từ năm 1969 đến năm 1975, Phan Văn Thu thành lập tổ chức có tên Ân Đàn Đại Đạo.
Phát triển khoảng 1.500 tín đồ trên địa bàn tỉnh Phú Yên và tỉnh Khánh Hòa.
Xây dựng được 14 chùa, Phú Yên 12, Khánh Hòa 2.
Sau tháng 4 năm 1975, Phan Văn Thu trốn và hoạt động tại khu vực núi Đá Đen.
Đèo Cả, xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cùng với một số đối tượng địch ngụy trốn trình diện học tập cải tạo để hoạt động chống chính quyền cách mạng.
Tháng 8 năm 1975, tuy công an tỉnh Phú Khánh đã phá vụ án cách mạng tổ chức ân đàn đại đạo.
Do Phan Văn Thu cầm đầu đã đưa Phan Văn Thu và đồng bọn tập trung cải tạo tại trại A30 Phú Yên.
Nay là cơ sở giáo dục A1 Bộ Công an.
Trong thời gian cải tạo, Phan Văn Thu đã trốn trại.
Khi công an Phú Khánh cũ ra lệnh truy nã vào ngày 26 tháng 8 năm 1978.
Phan Văn Thu đã bị bắt lại và tiếp tục tập trung cải tạo theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Khánh.
Đến tháng 5 năm 1983, Phan Văn Thu được ra trại và bị quản thúc tập trung.
Tại khu kinh tế Mai Liên, thôn Liên Thạch, xã Hòa Phú, huyện Tây Hòa.
Năm 1984, Phan Văn Thu đã trốn quản thúc đi khỏi địa phương.
Thời gian từ năm 1985 đến 1990, Phan Văn Thu bỏ trốn vào tỉnh Đồng Nai làm giấy chứng minh nhân dân và đổi tên thành Trần Công.
Sinh ngày 15 tháng 1 năm 1945 và tham gia tổ chức Ân đàn Đại đạo cũ để hoạt động phát triển Ân đàn Đức Mẹ.
Vừa sáng ngày 5 tháng 2 thì tôi nghe tin là như vậy là công an Phú Yên đã phá một cái vụ án phản động.
Tôi hỏi cái tên cầm đầu của cái tổ chức phản động này là tên gì?
Thì anh em nó là thu.
Tôi nhớ ngay là cái chuyện là thằng Thu phản động mà trước đây nó đã làm án này, nó đã tổ chức phản động ở cái vùng này.
Tôi nhớ lại.
Cái tên Thu này là cái tên phản động mà không phải bây giờ nó mới đây, mà trong chiến tranh chống Mỹ tôi đã cọ sát với cái thằng này là nhiều lần.
Tôi biết tên, biết tuổi và tên cái địa bàn nó hoạt động ở Phú Yên này là tôi hiểu.
Vì nó là cái người Phú Yên, mà cái địa bàn nó hoạt động cũng là xung quanh ở cái khu vực Tuy Hòa, thị xã Tuy Hòa này.
Sau khi mà chúng ta đánh thắng giặc Mỹ đình chiến thì cái tổ chức phản động này.
Nó cũng hình thành và nó cũng hoạt động ở trong cái vùng đèo cả này.
Nó nói rằng như vậy là nó chọn cái địa thế đèo Cả này là vừa có biển, vừa có đồng, vừa có núi, vừa có đường sắt, vừa có đường bộ.
Nó tính cái chuyện là không phải là ngày 1, ngày 2 gì đâu mà nó tính lâu dài.
Khi nào nó có điều kiện thì nó sẽ hoạt.
Động mạnh hơn, lớn hơn.
Trong năm 2004, Trần Công cùng các đệ tử.
Cũ của mình thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Quỳnh Long tại phường Nghĩa Tân, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Tháng 8 năm 2004, Trần Công rủ thêm các đệ tử xin ban quản lý rừng cấm đèo Cả nhận 28 hectare đất trồng rừng để thành lập chi nhánh công ty Quỳnh Long tại Phú Yên.
Rút kinh nghiệm lần trước sau khi doanh nghiệp hình thành, Thu hối thúc đồng bọn thành lập chi nhánh tại Đèo Cả.
Tập trung xây dựng khu du lịch sinh thái Đá Bia để lập cứ điểm cho hội đồng công lập công án Bia Sơn.
Theo chiêu thức tiền sinh thái hậu tổ đình. Theo đó, thì chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Quỳnh Long được Sở Kế hoạch Đầu tư tỉnh Phú Yên cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh ngày 15 tháng 4 năm 2009.
Ghế giám đốc chi nhánh giao cho Đoàn Văn Cư sinh năm 1961 ở thôn Đại Bình, xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Yên, tỉnh Phú Yên.
Với một loạt ngành nghề kinh doanh từ trồng rừng, chăn nuôi dê cừu, kinh doanh du lịch sinh thái đến san lấp mặt bằng xây dựng nhà các loại và mua bán máy tính thiết bị ngoại vi phần mềm.
Phan Văn Thu tin tưởng đã tạo được lá chắn hoàn hảo trong vòng 6 năm từ năm 2005 đến 2010. Phan Văn Thu chỉ đạo xây dựng 65 hạng mục công trình trong khu du lịch sinh thái Đá Bia với gần 18.000 m2.
Phát hiện doanh nghiệp sử dụng đất rừng trái phép không có báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Nên các cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn Quỳnh Long 300 triệu đồng.
Đó là chuyện vi phạm hành chính, còn bên trong khu du lịch sinh thái Đá Bia tiềm ẩn âm mưu chính trị đen tối.
Lừa dân phản quốc của Phan Văn Thu và đồng bọn.
Thu cư trú ở Bình Định nhưng Thu luôn có mặt ở đèo Cả.
Để chỉ đạo có hành động chống phá, hòng lật đổ chính quyền.
Về cơ cấu tổ chức, Trần Công xây dựng rất bài bản.
Dưới Trần Công có tổng trưởng các ban.
Dưới tổng trưởng các ban, bao gồm ban đối nội điều hành quản lý các đối tượng trong công ty.
Ban giám tra thẩm các thông tin hoạt động của tất cả các ban.
Ban hành luật xử lý bào tộc vi phạm quy định của tổ chức.
Ban đối ngoại đảm bảo thủ tục giấy tờ pháp lý cho hoạt động của vỏ bọc là chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Quỳnh Long.
Ban tổ chức các cuộc họp, các buổi hành lễ.
Ban Hoàng Pháp tuyên truyền chủ thuyết của Trần Công.
Ban khoa giáo biên soạn.
Lại các bài thuyết pháp, các kinh của Trần Thông thuyết giảng.
Thành các tài liệu phục vụ việc tuyên truyền chủ thuyết của công bản.
Bàn tài chính đảm bảo nguồn tài chính để hoạt động tội phạm.
Ngoài các ban trong hội đồng công luật công án Bia Sơn, tại khu du lịch sinh thái Nuda Bia.
Bên ngoài có các pháp hội địa phương là những người theo thuyết của Trần Công được gọi là bào tộc, nhân tố đệ tử.
Gọi chung là đại tộc thuộc Thiểu Luân Pháp Bảo, tới hàng ngàn người câu móc các tỉnh.
Hàng ngày, ngoài hoạt động của vỏ bọc là đón khách du lịch, Trần Công thuyết giảng.
Khi đang thuyết pháp, nếu có báo động thì Trần Công nhanh chóng lẩn trốn vào phía sau bức màn.
Những người khác thì chỉ cần ngồi tại chỗ trò chuyện hoặc giải tán ra ngoài là an toàn.
Coi đó là việc sinh hoạt bình thường của chi nhánh công ty.
Về cách thức phát triển lực lượng để phát triển thêm bào tộc.
Các thành viên cũ tự tuyên truyền lôi kéo những người tham gia vào tổ chức Trần Công.
Sau đó thì giới thiệu cho thành viên hội đồng công án công luật Bia Sơn để kiểm tra, tiếp tục tuyên truyền.
Và sau cùng nếu thấy thu nạp được thì hội đồng này cho gặp Trần Công để làm lễ thụ ký ban tên pháp danh.
Nội dung tuyên truyền của Trần Công và các thành viên hội đồng công luật án Bia Sơn.
Công lòe bịp các đệ tử núi Đá Bia, thấy là vùng đất địa linh có thánh địa mạch rồng sẽ sinh ra địa nhân hào kiệt.
Và chính Công là nhân vật hào kiệt đó.
Vì Công cho rằng tay hắn có chữ Hán Vương có.
Hắn hiểu và thuyết giảng được kiểu kinh minh triết mà theo hắn xưa nay trên thế giới chỉ có hai người, trong đó có hắn.
Rồi hắn dùng các trò ma thuật hô thần nhập xác.
Mục đích lớn nhất của hắn là làm cho các đệ tử bị mê muội ý chí và chỉ biết nghe theo lời hắn.
Trần Công có những suy nghĩ của một kẻ hoang tưởng.
Công quan niệm năm 2013 sẽ có chiến tranh thế giới lần thứ ba, Mỹ và Trung Quốc sẽ giao đấu với nhau.
Việt Nam là nước nhỏ, theo Trung Quốc sẽ sụp đổ theo.
Nên mới có chủ thuyết công bản ra đời.
Mà không phải đấu tranh giành giật gì.
Ông có cả quốc gia mà không cần đổ máu.
Khi có quốc gia rồi, Trần Công sẽ thực hiện nhiều sách lược quan trọng cho nhân dân.
Công mong Việt Nam đa đảng, Công sẽ tung ra những bộ kinh chiết.
Đưa chủ thuyết công bản, công luật ra cho mọi người thấy.
Và cũng theo Trần Công, làm công cuộc phá hoang lập nguyên, phá hoại lập thượng.
Theo chủ thuyết công bản, lập xã hội Thánh Đức, sắp xếp lại toàn bộ hệ thống quốc gia.
Với các chiến hữu, Trần Công luôn tỏ ra là người am tường sâu rộng.
Về đạo và đời.
Trong đó thì hắn dụ dỗ gạt tình và chung sống như vợ chồng với nhiều người đàn bà.
Trần Quân, con trai hắn thuộc chế độ 8X, cũng bị Thu lôi kéo tham gia tổ chức vận động.
Thậm chí nhiều lúc Trần Công còn diễn võ mồm bằng những giọng điệu huênh hoang khoác lác rằng.
Nếu hội đồng công luật công án Bia Sơn chưa thực hiện thành công kế sách bất chiến tự nhiên thành.
Thì cũng đã đủ sức mạnh để lật đổ chế độ Cộng sản Việt Nam trong năm 2017.
Bởi những người theo thuyết của hắn và ủng hộ hắn rất đông.
Khi thành công thì hắn thành lập đất nước Đại Nam, Kinh Châu.
Khi giành được chính quyền, Hội đồng Công luật Công án Bia Sơn sẽ thực hiện chính sách tam ban.
Tài nguyên ban, đại địa ban, kinh điển ban.
Thủ lĩnh Phan Văn Thu mơ hồ ấu trĩ và hoang tưởng chính trị đến mức tự xưng là Kim Ngưu phá điền.
Và đưa ra chiến lược quân sự đậm màu sắc kiếm hiệp.
Khi nói rằng chúng ta phải lên núi Chúa, cưỡi long mã xuống vịnh biển Vũng Rô.
Lấy thanh kiếm của thần Kim Quy để lật đổ chế độ Cộng sản Việt Nam.
Những lời lẽ rêu rao hết sức ngớ ngẩn, nhưng do vấp phải thủ đoạn rụ rỗ, lừa gạt mị dân.
Nên một số người đã ngộ nhận lầm lạc với cái gọi là Hội đồng Công luật Công an Bi Sơn.
Theo tôi thấy là coi như mình đi ngược lại cái đường lối của xã hội chủ nghĩa, ngược lại cái hướng của nhà nước.
Tôi rất là tự biết cái lỗi đó và quyết tâm.
Từ đây về sau là tuyệt đối không có tái phạm một lần nào nữa và rất là thành khẩn đối với pháp luật. Dạ.
Tôi xác định là việc làm của tôi là phạm vào quy luật của nhà nước Việt Nam.
Tôi thấy tôi hoàn toàn sai, đấy là chịu sự trừng phạt của nhà nước.
Trớ trêu hơn nữa là thời gian qua thì công ty trách nhiệm hữu hạn Quỳnh Long dưới sự điều hành của Phan Văn Thu.
Vẫn còn treo nợ tiền lương của nhiều người.
Để trấn an họ thì Thu hứa đến năm 2013, sau khi lật đổ chế độ Cộng sản Việt Nam, hắn sẽ chi tiền lương gấp 10 lần so với khoản nợ còn treo trong sổ sách.
Có lúc Thu còn khoác lác rằng có khả năng tiên đoán mọi chuyện, nhưng lại không biết trước cái ngày hắn cùng đồng bọn phải xa lưới pháp luật.
Kết cục bộ mặt thật của thủ lĩnh Trần Công cũng đã bị lộ diện.
Qua đó đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Công cùng với 14 đối tượng chủ chốt về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Theo điều 258 Bộ luật Hình sự. Chúng tôi nhận định rằng đây là một cái chuyên án chúng tôi tổ chức đấu tranh và phá một cách có hiệu quả, thì làm rõ được toàn bộ cái âm mưu, cái tổ chức bộ máy, cái phương thức hoạt động và cái mục đích.
Chính của nó và vai trò của từng tên trong tổ chức. Chợt nhớ từ xưa bậc tiền bối Mạnh Tử đã dạy.
Mối nguy hại lớn của con người là thích làm thầy người khác.
Phan Văn Thu chỉ là kẻ bất tài vô dụng nhưng lại thích làm thầy người khác nên phải gánh lấy mối nguy hại đó.
Là một hệ quả tất yếu của cuộc sống.
Bước đầu Phan Văn Thu và đồng bọn đã khai nhận.
Những âm mưu còn lại đang được công an tỉnh Phú Yên đấu tranh làm rõ.
Vai trò, hành vi để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mưu đồ đen tối của Phạm Văn Thu và đồng bọn đã được đập vỡ từ trứng nước.
Bởi tinh thần cảnh giác của người dân.
Từ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và từ sự nghiệp sắc bén.
Hiệp đồng phá án của lực lượng công an tỉnh Phú Yên.
Để mảnh đất Phú Yên trở về đúng nghĩa của nó.
Giàu có và bình yên.
Núi đá bia cũng được trở lại vẻ đẹp nguyên sơ của nó.
Thắng cảnh độc nhất vô nhị trời ban.
Như vậy là trận đánh ở núi Đá Bia.
Đã kết thúc.
Tên chủ mưu cầm đầu Phan Văn Thu.
Tức Trần Công.
Và 14 đệ tử của hắn.
Đã nằm gọn trong trại giam để tiếp tục điều tra.
Phần nào chúng ta cũng thấy được.
Cuộc chiến đấu bền bỉ thầm lặng.
Nhưng vô cùng dữ dội của lực lượng công an tỉnh Phú Yên.
Với nhóm tội phạm này.
Họ đã vượt qua không gian, thời gian không mệt mỏi.
Để ghi thêm một chiến công.